Liên quan đến việc di rời chợ Yến cũ sang chợ Yến mới như truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 24 tháng 9, Ủy ban Nhân dân huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vấn đề này.
Theo đó, ngày 27 tháng 9 năm 2019, các cơ quan chức năng sẽ tháo dỡ chợ Yến cũ.
Các hộ có kiosk nhưng chưa đồng thuận sẽ có phương án cưỡng chế theo quy định của pháp luật.
Trước đó, việc tháo dỡ công trình chợ Yến cũ chuyển sang chợ Yến mới ở xã An Hòa, huyện Tuy An.
Phát sinh phức tạp về an ninh trật tự do một số ít hộ dân không đồng thuận dẫn đến khiếu nại vượt cấp kéo dài.
Đến nay đã có 10 trên 15 kiosk cho phép kiểm đếm và đồng ý nhận với số tiền chi trả hơn 904 triệu đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, chợ Yến mới được xây dựng phù hợp với quy hoạch nông thôn mới.
Trên diện tích gần 4.000 m hai, kinh phí hơn 6 tỷ đồng và hiện đã có nhiều tiểu thương hoạt động kinh doanh.